Tập trung vào một số sản phẩm chủ lực là một trong những khâu đột phá thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 16, nhiệm kỳ
Chính vì vậy, Tuyên Quang đã tập trung khai thác các nguồn lực và đẩy mạnh thu hút đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn, tạo động lực để phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Trong chuyên mục Trang địa phương, kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Tuyên Quang thu hút đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Nằm ở phía bắc của Tổ quốc, Tuyên Quang là tỉnh có tiềm năng về đất đai, nguồn nhân lực và khí hậu thuận lợi để phát triển nông lâm nghiệp gắn với sản xuất công nghiệp chế biến. Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, nhiệm kỳ 2015-2020, tỉnh đã tập trung mạnh vào khâu đột phá, gồm đẩy mạnh.
Công nghiệp chế biến, nông lâm nghiệp, sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp hỗ trợ. Phát triển nông lâm nghiệp hàng hóa hiệu quả bền vững, tập trung một số sản phẩm chủ lực.
Tuyên Quang đã tập trung khai thác các nguồn lực và đẩy mạnh thu hút đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn, tạo động lực để phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Theo thống kê của Sở Kế hoạch và Đầu tư, trong 3 năm trở lại đây, trên địa bàn tỉnh đã có 8 doanh nghiệp được Ủy ban nhân dân tỉnh chấp thuận chủ trương đầu tư vào lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Đó là dự án đầu tư sản xuất nông nghiệp, trong đó tập trung vào vùng sản xuất lạc hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Việt Tuyên Quang.
Dự án chế biến thức ăn chăn nuôi của công ty thức ăn Dafaco Việt Nam tại xã Phúc Ứng, huyện Sơn Dương.
Dự án đầu tư trồng rừng nguyên liệu giấy của công ty cổ phần.
Đông Dương Việt Nam và một số doanh nghiệp đã đầu tư vào việc nuôi trồng thủy sản trên lòng hồ Thủy điện Tuyên Quang đã mang lại hiệu quả kinh tế lớn.
Tuy nhiên, nhìn vào thực tế, tiềm năng lợi thế của tỉnh thì số doanh nghiệp, dự án đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn ở Tuyên Quang còn ít.
Để thu hút các doanh nghiệp, nhà đầu tư vào Tuyên Quang, đặc biệt là đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Tỉnh Tuyên Quang đã ban hành nhiều chính sách khuyến khích hỗ trợ phát triển nông nghiệp.
Các dự án sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp được hưởng thụ ưu đãi phải đáp ứng thỏa đáng các tiêu chí, yêu cầu được đề ra.
Theo đó, sản phẩm đặc thù ưu đãi đầu tư vào nông nghiệp nông thôn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang giai đoạn 2016-2020 được áp dụng vào 8 lĩnh vực ưu đãi hỗ trợ.
Bao gồm việc hỗ trợ trồng mới, chế biến các sản phẩm cây công nghiệp, nông nghiệp, các loại gia súc gia cầm có lợi thế trên địa bàn tỉnh như cây chè, cây mía, cam, ngô và sắn.
Đặc biệt là các dự án hỗ trợ sản xuất như dự án cải tạo dây chuyền thiết bị sản xuất vào hệ thống xử lý chất thải, cơ sở chế biến mía đường, dự án đầu tư chế biến chè đặc sản, dự án chế biến nông sản.
Với các dự án này sẽ giúp cho sản xuất nông nghiệp được thực hiện từ khâu sản xuất đến khâu chế biến, thúc đẩy việc tiêu thụ sản phẩm.
Khi tham gia vào thực hiện chính sách này, các doanh nghiệp sẽ được hỗ trợ nhất định về cơ chế, hỗ trợ đầu tư.
Nguồn vốn, đất đai.
Với chính sách này sẽ mở ra nhiều cơ hội cho doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp nông thôn. Những năm gần đây, do cơ chế chính sách.
Trung ương, của tỉnh thì các doanh nghiệp bắt đầu tập trung vào đầu tư nông nghiệp nông thôn. Nhưng mà cái việc mà đầu tư vào nông nghiệp nông thôn ta còn rất là nhiều cơ hội, bởi vì là tiềm năng của Tuyên Quang còn nhiều. Thế cho nên là muốn rằng là các cái kinh tế trang trại, hợp tác xã phát triển thành cái doanh nghiệp và các doanh nghiệp nhỏ thì phát triển thành những cái doanh nghiệp lớn để sản xuất kinh doanh có hiệu quả, giải quyết được cái việc làm cho người lao động và tăng cái sản phẩm địa phương.
Một trong những cây trồng có thế mạnh ở Tuyên Quang đang được tỉnh quan tâm và khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư để phát triển, đó là cây chè.
Hiện nay toàn tỉnh có gần 8.800 ha chè với sản lượng chè búp tươi đạt trên 61.500 tấn trên một năm.
Trong đó, diện tích chè trồng bằng các giống cũ đã già cỗi cho năng suất thấp chiếm tỷ lệ lên đến 46% tổng diện tích.
Diện tích chè doanh nghiệp ký hợp đồng với người dân còn nhiều bất cập trong quản lý, khiến thu nhập và đời sống người trồng chè còn thấp.
Công tác liên kết sản xuất chế biến tiêu thụ chè được thực hiện thông qua các công ty chè, hợp tác xã còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất hàng hóa đối với một số cây trồng vật nuôi trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Trong đó có cây chè được ban hành sẽ tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp tiếp cận, tìm hiểu và đầu tư nhằm khai thác tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Tạo việc làm và thu nhập cho người dân, thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Cơ hội lớn nhất trong cái chính sách này đó là mở ra cái phong trào về tổ chức sản xuất hàng hóa trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Để thực hiện cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới là cái lớn nhất.
Và cũng là cái cơ hội để tạo điều kiện cho nhiều doanh nghiệp.
Phát triển, giải quyết việc làm cho người nông dân cũng như các cái hộ gia đình lao động trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang và đặc biệt cả khu vực nông thôn. Tuyên Quang hiện đã hình thành các vùng chuyên canh như vùng cam, vùng mía, vùng chè, lạc và nguyên liệu tập trung với diện tích hàng trăm nghìn hecta.
Các vùng sản xuất chuyên canh hàng hóa của tỉnh mỗi năm góp phần tạo việc làm, tăng thu nhập cho hàng nghìn lao động nông thôn.
Tuy nhiên, bên cạnh những vùng chuyên canh phát triển ổn.
vẫn còn những vùng chuyên canh nông thôn
Vùng chuyên canh phát triển chưa bền vững, hiệu quả chưa cao, rất cần có sự đầu tư của doanh nghiệp.
Mới đây, tỉnh đã tổ chức hội thảo đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Nhằm kêu gọi các dự án, nguồn lực đầu tư vào lĩnh vực thế mạnh của tỉnh.
Đó là phát triển nông nghiệp nông thôn theo hướng liên kết vùng.
Áp dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Chăn nuôi trồng trọt theo hướng hàng hóa, tạo ra sản phẩm chất lượng cao.
Cải thiện thu nhập và góp phần nâng cao đời sống cho người dân khu vực nông thôn. Về cái phạm vi điều chỉnh và áp dụng đối với lại các cái ngành nghề sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp thì tôi thấy là đối với Tuyên Quang thì là nên là có những cái ưu tiên đối với các doanh nghiệp lớn để người ta đầu tư vào lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, để mà thu hút được các cái doanh nghiệp đầu tư vào Tuyên Quang, thế và các nhà đầu tư có cái tiềm năng đưa vào Tuyên Quang thì cũng.
Chúng ta không hạn chế một số các cái hàng hóa, ví dụ những cái gì sản xuất hàng hóa được.
Có lợi thế so sánh hoặc là có điều kiện cạnh tranh thì chúng ta nên là áp dụng.
Cùng với cây trồng, Tuyên Quang cũng đang khuyến khích đầu tư vào lĩnh vực chăn nuôi.
Năm 2014, Hội đồng Nhân dân tỉnh đã ban hành nghị quyết số 10 và nghị quyết số 12.
Về cơ chế chính sách khuyến khích phát triển kinh tế trang trại.
Từ nghị quyết này đã giúp nhiều hộ nông dân được tiếp cận nhanh với nguồn vốn vay ưu đãi để.
Đầu tư phát triển chăn nuôi trồng trọt.
Và nghị quyết số 10, nghị quyết số 12 của Hội đồng Nhân dân tỉnh được coi là chìa khóa.
Giúp người dân có điều kiện mở rộng quy mô sản xuất, vừa đảm bảo nguồn vốn vay phát huy được hiệu quả thiết thực.
Qua đó, góp phần thực hiện có hiệu quả chương trình giảm nghèo tại địa phương.
Mới đây, chính sách đặc thù khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Giai đoạn 2016-2020 với mục đích đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật trong chăn nuôi.
Phấn đấu đạt mục tiêu tăng tỷ trọng giá trị sản phẩm chăn nuôi trong giá trị sản xuất nông nghiệp.
Từ 38,7% lên trên 45% vào năm 2020, đang mở ra triển vọng giúp người chăn nuôi tạo ra sản phẩm chất lượng cao.
Cải thiện thu nhập và góp phần nâng cao đời sống cho người dân khu vực nông thôn.
Qua triển khai các chính sách của tỉnh về lĩnh vực.
Đối với doanh nghiệp và hợp tác xã cũng như các chính sách phát triển hàng hóa của tỉnh.
Tôi nghĩ rằng nó có một cái ý nghĩa rất là lớn trong quá trình triển khai thực hiện chính sách của tỉnh.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì không phải một mình ai làm được.
Mà có lẽ cả hệ thống chính trị phải vào cuộc thì chính sách mới vào cuộc sống được.
Sản xuất nông nghiệp của tỉnh Tuyên Quang đang bước vào giai đoạn mới.
Giai đoạn tăng cường thu hút vốn đầu tư để tái cơ cấu toàn diện.
Do vậy, tỉnh đang tích cực khuyến khích sự tham gia đầu tư.
và hợp tác chặt chẽ của doanh nghiệp, mở rộng quy mô sản xuất, nâng cao giá trị sản phẩm.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất nông nghiệp.
Tỉnh đã có nhiều cơ chế chính sách như cho thuê đất, cấp quyền sử dụng đất.
Thực hiện quy hoạch vùng nguyên liệu dành cho các tổ chức cá nhân có số vốn đầu tư lớn.
Vào sản xuất nông nghiệp mang tính bền vững và tập trung cao.
Năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh có nghị quyết số 41 về chính sách đặc thù.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư.
Vào nông nghiệp nông thôn trên địa bàn tỉnh giai đoạn.
Và mới đây, Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 16 đã ban hành nghị quyết số 15.
Về kiên cố hóa kênh mương, bê tông hóa đường giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa.
Xây dựng nhà văn hóa thôn bản tổ nhân dân gắn với sân thể thao và khuôn viên trên địa bàn tỉnh giai đoạn 2016.
Nghị quyết số 16/2016 của Ban Chấp hành Đảng bộ.
tỉnh khóa mười sáu về phát triển nông nghiệp hàng hóa giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nghị quyết được ban hành cùng với những cơ chế chính sách phù hợp sẽ đáp ứng yêu cầu nguyện vọng của nhân dân.
Tạo đà quan trọng để Tuyên Quang khai thác có hiệu quả tiềm năng nguồn lực.
Tạo bước chuyển mạnh mẽ trong phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống tinh thần của nhân dân.
Sở Kế hoạch phối hợp với Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn muốn truyền tải đến giám đốc các doanh nghiệp.
Giám đốc hợp tác xã, chủ các trang trại, những cái thông tin mới nhất về cơ chế chính sách của tỉnh.
Nhằm khuyến khích phát triển sản xuất trong khu vực nông nghiệp nông thôn, đặc biệt là những cái cây trồng vật nuôi chủ yếu.
Cơ hội là thứ nhất là cơ hội cho những hộ mà muốn khởi nghiệp thành doanh nghiệp.
Cơ hội cho những doanh nghiệp mà muốn mở rộng sản xuất ngành nghề là được tiếp cận vốn.
Thứ nhất là bằng vốn vay thì nhà nước hỗ trợ lãi suất.
Thứ hai nữa, muốn làm hạ tầng thì được nhà nước hỗ trợ làm hạ tầng.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực chăn nuôi như chăn nuôi lợn, chăn nuôi trâu bò.
Tạo điều kiện, tạo cơ hội cho những người tham gia vào sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là chủ doanh nghiệp rồi là kinh tế hộ gia đình.
Hiện nay, Sở Kế hoạch và Đầu tư đang triển khai hướng dẫn thực hiện chính sách đặc thù khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, đối tượng được hưởng chính sách là các doanh nghiệp đầu tư vào các lĩnh vực như trồng mới, trồng lại cây chè, chăn nuôi gia súc tập trung.
Các cơ sở chế biến cam và các loại quả khác, giết mổ gia súc gia cầm tập trung.
Tùy theo lĩnh vực, quy mô, doanh nghiệp sẽ được hỗ trợ về vốn đầu tư giống, công cải tạo đất, cơ sở hạ tầng xử lý chất thải, giao thông, điện nước, chuồng trại.
Bên cạnh những chính sách khuyến khích đầu tư, tỉnh sẽ đẩy mạnh mối liên kết giữa các cơ quan quản lý nhà nước với doanh nghiệp.
và người nông dân nhằm đưa năng suất, sản lượng nông lâm sản trở thành hàng hóa thế mạnh, đem lại lợi ích chung cho doanh nghiệp và người nông dân.
Những cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển, công tác quy hoạch vùng nguyên liệu, nguồn tín dụng cho doanh nghiệp khi tham gia đầu tư vào các dự án phát triển nông nghiệp.
Được triển khai đúng quy trình, đúng mục đích sẽ là chìa khóa để mở ra thành công cho doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn ở Tuyên Quang. Yes, I think we have to look at a couple of different strategies. Đối với tôi, để mà có tiềm năng cũng như là để.

những cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển công tác quy hoạch vùng nguyên liệu nông thôn ở tuyên quang
Với những chính sách phù hợp của tỉnh cùng với sự đồng thuận ủng hộ của các doanh nghiệp sẽ góp phần thúc đẩy ngành nông nghiệp của tỉnh phát triển bền vững.
Và Tuyên Quang sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng các cấp và sớm hoàn thành mục tiêu trở thành tỉnh phát triển khá trong các tỉnh miền núi phía Bắc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự Tuyên Quang thu hút đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện, phát sóng trên trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.